Tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2. Mọi công tác chuẩn bị đang được nỗ lực triển khai, đảm bảo một mùa SEA Games thật thành công và an toàn.